Khi đã vượt qua đảo Luzon của Philippines và đi vào Biển Đông, gió trên khu vực sẽ mạnh lên cấp 10, 11.
Vùng gần tâm bão đi qua cấp 12, 13, giật đến cấp 15 và khiến cho biển động dữ dội.
Các phương tiện tàu thuyền cần hết sức lưu ý thường xuyên theo dõi các bản tin dự báo thời tiết.
Để có những thông tin cập nhật về diễn biến của siêu bão Yutu, đồng thời cần tuyệt đối không đi vào vùng biển nguy hiểm.
Trở lại với thời tiết đất liền, hôm nay Bắc Bộ được dự báo tiếp tục là một ngày ít mưa.
Trời có nắng về trưa và chiều.
Với nhiệt độ cao nhất trong ngày sẽ phổ biến trong khoảng là 28 cho tới 30 độ.
Tuy nhiên về đêm và sáng sớm trời vẫn còn xe lạnh ở khu vực đồng bằng và một số huyện núi cao.
Thì trời rét với nhiệt độ có thể thấp dưới 15 độ.
Ở miền Trung trong đêm qua và sáng sớm nay mưa vẫn còn xảy ra rải rác.
Dọc các tỉnh từ Quảng Bình trở vào cho tới Phú Yên.
Tuy nhiên trong ngày hôm nay mưa sẽ giảm nhanh xuống diện vài nơi.
Về trưa và chiều, một vài nơi hưởng nắng nhẹ.
Nhiệt độ trong ngày hôm nay sẽ giao động trong khoảng là 29 cho tới 31 độ.
Các khu vực khác của Trung Bộ hôm nay cũng sẽ ít mưa và ngày trời nắng.
Ở các tỉnh thành phía Nam, nắng nhiều tiếp tục là thời tiết chủ đạo trong ngày hôm nay.
Dự báo trong ngày và đêm nay, ở hai khu vực này chỉ có mưa vài nơi.
Ngày trời nắng sớm nên nhiệt độ cao nhất trong ngày ở khu vực Tây Nguyên.
Sẽ giao động trong khoảng ba mươi ba mươi hai độ và Nam Bộ sẽ duy trì mức nhiệt là 33 cho tới 34 độ.
Một số nơi cao trên 35 độ.
Sẽ có nắng nóng cục bộ.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.